Trong khi đó tại tỉnh Bình Định, các đơn vị chức năng công an tỉnh cũng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ cháy tại một doanh nghiệp may gia công ở huyện Phù Cát.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 8, tại kho hàng công ty trách nhiệm hữu hạn May Hoàng Vinh.
Ở xã Cát Tân, huyện Phù Cát đã xảy ra cháy lớn.
Nguyên liệu ở kho là vải, xốp nên ngọn lửa cháy lan để ở bãi để xe công nhân.
Thiêu dụi 20 xe mô tô và tiếp tục lan sang kho hàng ở gần đó.
Công an huyện Phù Cát đã phối hợp cảng hàng không Phù Cát, Trung đoàn Không quân 925.
Tiến hành dập tắt đám cháy.
Đến 14 giờ cùng ngày ngọn lửa được khống chế, rất may là không xảy ra thiệt hại về người.
Thiệt hại vụ cháy ước tính hơn 2 tỷ đồng, nguyên nhân bước đầu xác định là do sự cố hệ thống điện.